Để đạt mục tiêu phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, ngay từ đầu năm, Tổng cục Du lịch đã liên tục thực hiện nhiệm vụ giới thiệu, quảng bá, xúc tiến du lịch Việt Nam tại các thị trường trọng điểm.
Tuy nhiên, các hoạt động này hiện đang đánh giá là vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu phát triển du lịch cũng như chưa ngang tầm với các nước trong khu vực do tính chuyên nghiệp chưa cao, kinh phí còn hạn chế.
Nhiệm vụ và vai trò của xúc tiến quảng bá trong lĩnh vực phát triển du lịch được coi là nhiệm vụ trọng tâm nhằm giới thiệu và cung cấp thông tin cho các thị trường khách du lịch, thu hút ngày càng nhiều lượng khách biết đến và tới Việt Nam.
Những năm qua, xúc tiến quảng bá du lịch được quan tâm đặc biệt, thể hiện trong chương trình hành động quốc gia về du lịch. Hoạt động xúc tiến, tuyên truyền quảng bá du lịch mang lại những kết quả bước đầu cho du lịch Việt Nam.
Từng bước tạo dựng được hình ảnh điểm đến Việt Nam thanh bình.
Thân thiện, hấp dẫn trong lòng bạn bè quốc tế, đồng thời cũng tạo cơ hội cho các doanh nghiệp du lịch Việt Nam mở rộng thị trường hoạt động, tiếp xúc, hợp tác làm ăn với các đối tác lớn, chuyên nghiệp trên thế giới.
Để dành cho cái quảng bá xúc tiến du lịch ấy, nó đâu đó nằm ở khoảng độ 2 triệu đô một năm, trong khi ở các nước xung quanh người ta đã có một cái nguồn lực khoảng 60 triệu cho đến 100 triệu đô một năm để người ta làm quảng bá xúc tiến du lịch rồi.
Vừa rồi rất là một cái tin, một cái tín hiệu rất là tốt, đó là Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định để thành lập cái quỹ hỗ trợ phát triển du lịch và vào tháng 12 năm 2000.
Thực tế cũng cho thấy lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam tăng trưởng nhanh và liên tục trong nhiều năm nhưng chưa ổn định, chưa tương xứng với tiềm năng.
Một trong những nguyên nhân chính của thực trạng này là.
Do hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch còn nhiều hạn chế.
Theo các chuyên gia du lịch, quảng bá xúc tiến du lịch đang được coi là khâu yếu của Việt Nam, chưa đáp ứng được nhu cầu phát triển của ngành du lịch, cũng như chưa ngang tầm với các nước trong khu vực do tính chuyên nghiệp chưa cao, kinh phí còn hạn hẹp.
Tôi nghĩ nếu không có những chuyên gia chuyên trách, kể cả đi thuê nước ngoài đi chăng nữa thì mình vẫn phải có người để học hỏi, để tự làm.
Thì đấy là cái cách mà bắt buộc mình sẽ phải làm.
Nếu mà muốn đưa du lịch phát triển bền vững và hiệu quả để trở thành ngành kinh tế mũi nhọn thực sự.
Ở đây mũi nhọn là không chỉ là số lượng khách, thậm chí không chỉ là doanh thu mà nó phải là cái lợi nhuận thu được.
Để tăng tính chuyên nghiệp, xúc tiến quảng bá du lịch phải là công cụ đắc lực cho việc giới thiệu các sản phẩm được xây dựng, tạo dựng được hình ảnh chân thực của du lịch Việt Nam và các sản phẩm du lịch Việt Nam.
Và đủ cho đúng đối tượng cần thông tin và làm nổi bật các giá trị quan trọng nhất nhằm định vị được vị trí của du lịch Việt Nam và từng sản phẩm của du lịch Việt Nam đối với thị trường quốc tế.